Vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh. Xây dựng đội ngũ trí thức vững mạnh cả về số lượng, chất lượng, có cơ cấu hợp lý gắn với phát huy vai trò, trách nhiệm và năng lực của trí thức trong thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ, chiến lược phát triển kinh tế xã hội, là trách nhiệm của Đảng, Nhà nước, của hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Xác định việc tập trung đẩy mạnh cải cách thể chế, huy động các nguồn lực xã hội, tôn trọng, phát huy tự do tư tưởng, học thuật, thực hành dân chủ trong hoạt động nghiên cứu sáng tạo, có cơ chế chính sách đặc biệt trọng dụng nhân tài, trí thức tinh hoa, nhà khoa học đầu ngành, chính là tạo môi trường, điều kiện và động lực căn bản để phát triển và phát huy đội ngũ trí thức.
Bộ Chính trị giao cho Ban chỉ đạo đề án tiếp thu ý kiến để hoàn thiện đề án, báo cáo Bộ Chính trị trình Ban Chấp hành Trung ương.
Tại cuộc họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã báo cáo kết quả 6 đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị, 5 đoàn kiểm tra của Ban Bí thư, kiểm tra 33 tổ chức Đảng trực thuộc Trung ương theo chương trình kiểm tra của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2022.
Về chương trình kiểm tra của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2023 sẽ thành lập 5 đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị, 5 đoàn kiểm tra của Ban Bí thư do các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư làm trưởng đoàn, kiểm tra 30 tổ chức Đảng trực thuộc Trung ương.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Hàn Quốc theo lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc, vào chiều ngày hôm nay 7 tháng 4, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an đã tới chào xã giao Thủ tướng Hàn Quốc Han Duck-soo.
Bày tỏ hoan nghênh chuyến thăm Hàn Quốc của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, Thủ tướng Han Duck-soo đánh giá cao mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước, trong đó đưa kim ngạch thương mại hai chiều ngày càng phát triển.
Trong năm 2022, đã có trên 700.000 người Hàn Quốc sang Việt Nam du lịch và hiện cộng đồng người Hàn Quốc hoạt động kinh doanh tại Việt Nam ngày càng tăng lên.
Thủ tướng Han Duck-soo mong muốn thời gian tới quan hệ hai nước sẽ phát triển mạnh mẽ, thực chất, đúng theo tinh thần đối tác chiến lược toàn diện. Đề nghị Bộ Công an tạo điều kiện thuận lợi, tháo gỡ các khó khăn cho công dân, doanh nghiệp Hàn Quốc đang hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng Han Đắc Su đã gửi lời hỏi thăm, chúc sức khỏe tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các nhà lãnh đạo Việt Nam.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn Thủ tướng Han Đắc Su đã dành thời gian tiếp đoàn, khẳng định Việt Nam luôn coi Hàn Quốc là đối tác quan trọng hàng đầu trong mọi lĩnh vực kinh tế, chính trị, ngoại giao, an ninh, quốc phòng, trong đó hợp tác quốc phòng là trụ cột trong quan hệ hai nước.
Nhấn mạnh Việt Nam cam kết ủng hộ bán đảo Triều Tiên hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển và phi hạt nhân hóa.
Bộ trưởng Tô Lâm đồng thời khẳng định Bộ Công an Việt Nam sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho hoạt động đầu tư kinh doanh của doanh nghiệp Hàn Quốc tại Việt Nam, bày tỏ mong muốn Hàn Quốc tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong việc nâng cao năng lực thực thi pháp luật, đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã chuyển lời hỏi thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tới Thủ tướng Hàn Quốc.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an đã hội đàm với ngài Jun Hee Keun, Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc.
Cùng với sự phát triển quan hệ ngoại giao giữa hai nước, Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc đã thống nhất ký thỏa thuận hợp tác thiết lập quan hệ chính thức vào năm 2005.
Ký bản ghi nhớ giữa Cục Đối ngoại Bộ Công an Việt Nam và Cục Đối ngoại Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc về hoạt động của Tổ thông tin liên lạc Korean Desk và Vietnam Desk năm 2015.
Tạo hành lang pháp lý cho sự phối hợp có hiệu quả giữa lực lượng cảnh sát hai nước trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, bắt đối tượng truy nã và bảo hộ công dân.
Hai bên đã thiết lập và không ngừng mở rộng quan hệ hợp tác ở tất cả các cấp, từ trung ương đến địa phương để trao đổi thông tin, kinh nghiệm đấu tranh phòng chống tội phạm, hợp tác đào tạo, huấn luyện, giao lưu hữu nghị và hợp tác kỹ thuật hình sự.
Đến nay hai bên đã thiết lập 7 cặp cơ chế hợp tác hữu nghị giữa công an một số địa phương. Hai bên đã tích cực trao đổi thông tin tội phạm, phối hợp điều tra, truy bắt, bàn giao các đối tượng truy nã.
Trên cơ sở mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Hàn Quốc để phát triển hơn nữa hợp tác giữa hai cơ quan, tại hội đàm hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp, đẩy mạnh hợp tác cụ thể trong các lĩnh vực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, truy bắt và bàn giao tội phạm truy nã, hỗ trợ xác minh và điều tra các vụ án cụ thể, trao đổi thông tin nghiệp vụ an ninh, cảnh sát, phối hợp tổ chức hội nghị hợp tác cảnh sát cấp thứ trưởng Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 5 trong năm 2023 tại Việt Nam.
Khóa tập huấn tại Hàn Quốc nâng cao năng lực thực thi pháp luật dành cho Bộ Công an Việt Nam về đấu tranh tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm môi trường, tội phạm mua bán người, phân tích phục hồi dữ liệu, chứng cứ điện tử, đào tạo nâng cao trình độ ngôn ngữ tiếng Hàn, phối hợp đảm bảo an ninh an toàn và tạo điều kiện cho công dân nước này sinh sống, học tập và làm việc tại nước kia, mở rộng hợp tác trong lĩnh vực an toàn giao thông, đẩy mạnh hợp tác giao lưu văn hóa thể thao giữa lực lượng cảnh sát hai nước.
Tiếp đó, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã có buổi làm việc với ngài Kim Jong Uk, Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát biển Hàn Quốc.
Ngài Kim Jong Uk, tư lệnh cơ quan cảnh sát biển Hàn Quốc, nhiệt liệt chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm Hàn Quốc của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm chân thành cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu mà ngài tư lệnh và sĩ quan lực lượng cảnh sát biển Hàn Quốc đã dành cho đoàn.
Nhấn mạnh Việt Nam và Hàn Quốc đã có 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao và tháng 12 năm 2022 vừa qua, nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện.
Đồng thời duy trì hợp tác trên tất cả các kênh Đảng, Chính phủ, Quốc hội, giao lưu nhân dân.
Mối quan hệ này được xây dựng trên nền tảng vững chắc dựa trên việc tăng cường tin cậy lẫn nhau, hợp tác kinh tế mạnh mẽ và giao lưu nhân dân cùng phát triển.
Thời gian tới, để tăng cường hợp tác hơn nữa giữa hai bên, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiến hành trao đổi đoàn.
Lãnh đạo và cấp làm việc trong năm 2023 và các năm tiếp theo để nắm bắt thực tế tình hình hoạt động của cảnh sát biển Hàn Quốc.
Và Cảnh sát giao thông đường thủy Việt Nam, từ đó đề ra các chương trình, kế hoạch hợp tác.
Nghiên cứu xây dựng bản ghi nhớ về hợp tác giữa cảnh sát giao thông Việt Nam với cảnh sát biển Hàn Quốc trong thời gian tới.
Thiết lập kênh liên lạc giữa Bộ Công an và Cơ quan Cảnh sát biển Hàn Quốc nhằm thúc đẩy hợp tác giữa hai cơ quan trong thời gian tới.
Cơ quan Cảnh sát biển Hàn Quốc tổ chức tập huấn, đào tạo nâng cao năng lực cho cảnh sát giao thông đường thủy Bộ Công an Việt Nam.
Sáng nay mùng 7 tháng 4, tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị báo cáo viên Trung ương tháng.
4 năm 2023. Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Hải Bình, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chủ trì hội nghị. Dự hội nghị có các đồng chí đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và địa phương, các đồng chí báo cáo viên cấp trung ương.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tiếp tại trụ sở Bộ Công an và trực tuyến tới Công an 63 tỉnh, thành phố.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao đổi thông tin đến các đại biểu chuyên đề công tác xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật liên quan đến công tác công an.
Trong đó tập trung thông tin ba dự thảo luật: Luật Công an Nhân dân sửa đổi, Luật Căn cước công dân sửa đổi và Luật Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Đồng chí Đào Trung Chính, Cục trưởng Cục Quy hoạch và Phát triển Tài nguyên đất, Bộ Tài nguyên và Môi trường thông tin nội dung chuyên đề.
Kết quả lấy ý kiến nhân dân về dự thảo luật đất đai sửa đổi và những điểm mới nổi bật của dự thảo luật.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã nghe Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Bình Ban, nguyên Viện trưởng Viện Lịch sử Công an.
Thông tin về chuyên đề 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và các hoạt động kỷ niệm.
Định hướng công tác tuyên truyền trong thời gian tới, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Lê Hải Bình đề nghị các báo cáo viên thấm nhuần 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Từ đó tuyên truyền, làm theo để những lời Bác dạy đi vào cuộc sống.
Đánh giá về các dự án luật được thông tin tại hội nghị, đồng chí Lê Hải Bình nhận định các dự án luật được soạn thảo công phu, đáp ứng nhu cầu thực tiễn nhằm phục vụ người dân một cách tốt nhất.
Nhất là các dự án luật do Bộ Công an soạn thảo, do đó cần tập trung tuyên truyền, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, xuyên tạc.
Chiều nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện các cục nghiệp vụ đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Ninh về công tác đảm bảo an ninh trật tự quý 1 năm 2023.
Và kết quả quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Trong quý 1 năm 2023, lực lượng công an đã chủ động tham mưu và chỉ đạo triển khai một số nội dung nhiệm vụ có tính chiến lược, đột phá, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương, Công an tỉnh đã có sự chủ động, quyết liệt, bài bản trong công tác tham mưu với Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh, góp phần quan trọng phục vụ các yêu cầu nhiệm vụ chính trị, củng cố sức mạnh của hệ thống chính quyền các cấp.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao những kết quả Công an Quảng Ninh đã đạt được, đồng thời yêu cầu thời gian tới, Công an tỉnh tiếp tục tham mưu Tỉnh ủy thực hiện hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, giữ vững an ninh tuyến biên giới, an ninh nội bộ, an ninh kinh tế, quản lý chặt chẽ đối tượng, địa bàn, quyết tâm kéo giảm tỷ lệ tội phạm, tiếp tục quan tâm làm tốt công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, đặc biệt.
Triển khai thực hiện đề án 06. Sáng cùng ngày, đoàn công tác của Bộ Công an đã tiến hành kiểm tra thực tế tiến độ triển khai xây dựng trụ sở Công an xã Đài Xuyên, huyện Vân Đồn, kiểm tra thiết kế xây dựng Công an huyện Tiên Yên, khảo sát địa điểm xây dựng trại tạm giam Công an tỉnh và kiểm tra hoạt động của Công an xã Thống Nhất, thành phố Hạ Long. Thưa quý vị và các bạn, từ năm 2000, ngày 7 tháng 4 hàng năm.

công an xã thống nhất thành phố hạ long